Thông tin liên quan đến vụ bé trai 10 tuổi rơi xuống hố trụ bê tông tại Đồng Tháp.
Sau khi công bố nạn nhân tử vong vào sáng nay, các đội cứu hộ vẫn phối hợp thực hiện nhiệm vụ.
Tại hiện trường để thống nhất phương án cứu hộ nhằm đưa bé trai lên mặt đất lo hậu sự.
Do trở ngại địa chất ở phần đất sâu nên các lực lượng chức năng đã tiến hành hội ý.
Với chuyên gia trong nước và quốc tế để có giải pháp nhằm đưa trụ bê tông lên mặt đất.
Đến trưa nay, lực lượng cứu hộ vẫn chưa thể đưa được trụ bê tông lên.
Vì khối đất đá ở tầng thấp có độ nén chắc, thiết bị đưa xuống hạn chế.
Nên kết quả chưa được như mong muốn.
Trước đó vào trưa ngày 31 tháng 12 năm 2022, cháu Thái Lý Hạo Nam, 10 tuổi.
Cùng ba người bạn ở công trình cầu Rọc Sen tại xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Để nhặt phế liệu, cháu Nam lọt xuống cọc bê tông rỗng bên trong đường kính 25 cm.
Sâu khoảng 35 mét. Nhận được tin báo, lực lượng chức năng của địa phương đã có mặt phối hợp cứu nạn.
Sau 4 ngày.
Đêm chạy đua với thời gian để giải cứu, lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp thông báo bé được xác định đã tử vong.
Sau gần 20 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng điều tra truy bắt được hung thủ.
Giết chết bạn gái trong nhà nghỉ và cướp tài sản.
Nghi phạm được xác định là Phan Quốc Tuấn, chú tại phường Khánh Xuân.
Tuy nhiên, thời điểm này Tuấn không ở nhà và mọi thông tin liên lạc.
Đều bị cắt đứt. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 8 giờ ngày 4 tháng 1.
Lực lượng công an đã vây giáp và bắt giữ thành công Tuấn khi đang lẩn trốn trong một khu dãy vắng.
Trên địa bàn phường. Tuấn khai nhận trước đó vào chiều ngày 2 tháng 1, đối tượng cùng bạn gái.
Thuê phòng trọ tại một nhà nghỉ ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó giữa hai người xảy ra mâu thuẫn, Tuấn đã dùng dây sạc điện thoại xiết cổ bạn gái đến chết.
Rồi lục túi lấy hơn 300.000 đồng, sau đó điều khiển xe máy rời khỏi nhà nghỉ.
Đi mua ma túy sử dụng. Được biết, Tuấn từng có một tiền án 3 năm tù.
Về tội cướp giật tài sản. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục lấy lời khai.
Củng cố hồ sơ để xử lý Tuấn về hai hành vi giết người và cướp tài sản.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra vào chiều qua tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Công an huyện Trợ Mới cho biết đã bắt giữ được.
Cặp vợ chồng gây ra vụ cướp sau 3 giờ đồng hồ.
Hai đối tượng bị bắt đó là Đỗ Duy Khánh và vợ là Nguyễn Thị Kim Thoa.
Trú tại thành phố Tân An, tỉnh Vĩnh Long, khi đang lẩn trốn tại một vườn xoài thuộc ấp Mỹ Trung.
Xã Mỹ An, huyện Chợ Mới. Cả hai khai nhận vào khoảng 13 h ngày 4 tháng 1 đến tiệm vàng Kim Chi.
Giả vờ mua vàng, sau đó dùng bình xịt hơi cay tấn công chủ tiệm.
Cướp đi nhiều dây chuyền và vòng đeo tay trị giá trên 32 triệu đồng.
Cũng với hành vi cướp tài sản, Huỳnh Văn Nam, chú tại tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang ra quyết định tạm giữ hình sự.
Vào đêm ngày 31 tháng 12 năm 2022, Nam đang đi bộ tại đoạn đường thuộc xã Phú Hữu, huyện Châu Thành.
Tìm xe ôm về thành phố Cần Thơ thì thấy từ xa có một xe mô tô đang đi về hướng mình.
Nên nảy sinh ý định cướp phương tiện.
Nam đã nấp vào bụi cây ven đường.
Phục sẵn rồi bất ngờ lao ra đạp ngã xe và lớn tiếng đe dọa khiến hai bị hại hoảng sợ chạy bộ thoát thân.
Lấy được xe thì Nam chạy về thành phố Cần Thơ bán được 2,5 triệu đồng để tiêu xài.
Qua điều tra, công an huyện Châu Thành bắt giữ Nam khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Cần Thơ.
Và thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Bất chấp quy định của pháp luật cũng như những mối nguy khi lưu giữ quá nhiều pháo nổ.
Vì lợi nhuận, các đối tượng vẫn tìm đủ mọi.
Cách để mua bán pháo, thông tin vừa được lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An và Quảng Ninh cung cấp.
Bộ đội biên phòng Nghệ An vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Đó là Văn Linh, sinh năm 1987, chú xã Keng Du, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ khoảng 46,5 kg pháo các loại.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 36A70800 do Mạc Duy Hưng.
sinh năm 1998, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong có chứa tổng cộng 36 hộp pháo hoa các loại.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21 sản xuất.
Hưng khai nhận số pháo hoa trên dạng dàn phun viên do Bộ Quốc phòng sản xuất.
Được Hưng mua trôi nổi của nhiều người trên mạng xã hội để bán lại cho khách có nhu cầu nhằm kiếm lời.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ vì hành vi mua bán pháo trái phép.
Thưa quý vị, càng gần Tết Nguyên đán thì lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông tăng mạnh.
Đặt ra những thách thức không nhỏ với lực lượng chức năng.
Phát huy vai trò nòng cốt, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Hòa Bình đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để đảm bảo an toàn giao thông thông suốt phục vụ người dân.
Quốc lộ 6, tuyến đường nhiều đèo dốc cong cua.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã đẩy mạnh công tác tuần tra xử lý.
Đối với những trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến các lái xe.
Chú ý an toàn khi điều khiển phương tiện. Cái tuyến đường của chúng tôi đi thì đường đèo dốc thì lực lượng kiểm tra thì chúng tôi cũng nâng cao ý thức hơn, lái xe cho an toàn. Còn em.
Xác định việc vi phạm nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông.
Đặc biệt là thời điểm cuối năm, tình trạng sử dụng rượu bia của người dân gia tăng.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Hòa Bình đã thành lập các chốt tiến hành kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Riêng đợt cao điểm từ ngày 15 tháng 11 đến nay đã xử lý 201 trường hợp với hơn 1,3 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông cũng đã xử lý nghiêm các trường hợp thanh thiếu niên vi phạm giao thông như trường hợp này.
Cháu gặp những lỗi vi phạm là bô độ với cả là không đội mũ bảo hiểm, không biển số.
Lỗi đấy của cháu là sai về an toàn giao thông, pháp luật.
Bên cạnh công tác tuyên truyền thì chúng tôi đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ.
Để tăng cường công tác tuần tra kiểm soát vào các khung giờ cao điểm.
Đặc biệt là xử lý nghiêm những cái lỗi mà là nguyên nhân gây đến tai nạn giao thông.
Như là lỗi.
Không chấp hành đèn tín hiệu, chạy quá tốc độ, đặc biệt là những lỗi vi phạm về.
Nồng độ cồn. Cuối năm là thời điểm các đối tượng lợi dụng phương tiện, tuyến giao thông để thực hiện hành vi phạm tội.
Như vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, buôn lậu, gian lận thương mại.
Bên cạnh đó thường xảy ra tình trạng ô tô chở quá số người đón trả khách không đúng quy định, chạy quá tốc độ.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Phát hiện các đối tượng phạm tội để chủ động ngăn chặn, đấu tranh, bắt giữ.
Tết thì là một cái dịp mà cái người và phương tiện tham gia giao thông sẽ tăng đột biến.
Để đảm bảo cho nhân dân đón Tết an toàn và thông suốt.
Thứ nhất là về công tác ứng trực thì chúng tôi đảm bảo ứng trực 100% quân số.
Và huy động tối đa lực lượng, phương tiện, trang thiết bị nghiệp vụ.
Và phối hợp là tổ chức tốt các cái đội liên ngành giữa cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, cảnh sát hình sự.
Để kiểm soát tốt các hành vi vi phạm trên tuyến.
Tập trung vào kiểm soát nồng độ cồn để đảm bảo cho các hoạt động giao thông diễn ra an toàn thông suốt.
Tuy nhiên, phải khẳng định rằng bên cạnh nỗ lực của ngành chức năng và cấp chính quyền.
Thì bản thân mỗi người dân khi tham gia giao thông cần nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Tự giác chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
Qua đó góp phần thiết thực kiềm chế, từng bước đẩy lùi tai nạn giao thông.
Đem đến niềm vui trọn vẹn hơn khi Tết đến xuân về.
Liên quan đến vụ án Việt Á, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố.
Hai bị can lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định bà Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Nguyên chuyên viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam và bà Nguyễn Bạch Thùy Linh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên SNB Holdings.
Đã có hành vi lợi dụng ảnh hưởng, can thiệp tác động lãnh đạo một số bộ ngành.
Tạo điều kiện giúp cho công ty Việt Á trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Bộ sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín để trục lợi.
Hành vi trên phạm vào tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn.
Để trục lợi quy định trong bộ luật hình sự.
Ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Thị Thanh Thủy và Nguyễn Bạch Thùy Linh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ra soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Năm đối tượng có hành vi vi phạm ở trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806D.
Tại thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này khởi tố và bắt giam.
Đó là Thân Văn Hòa, Trần Văn Quyền, Trần Văn Nam, Nguyễn Ngọc Tuyến.
Đều là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806D và Trương Ngọc Tân là nhân viên.
Các đối tượng đã khai nhận hành vi nhận hối lộ trong quá trình đăng kiểm.
Từ tháng 3 năm 2021 đến nay.
Với số tiền hàng tỷ đồng để bỏ qua một số lỗi của các xe ô tô.
Đến đăng kiểm và cấp giấy đăng kiểm.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của các đối tượng.
Công an tỉnh Bắc Giang thu giữ hơn 500 triệu đồng cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Trong đó hai đối tượng đã nộp 1 tỷ 450 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Bốn địa điểm phức tạp về bán lẻ ma túy tại tỉnh Nghệ An.
Vừa được lực lượng tỉnh này phối hợp triệt phá.
Trong khi tại Lào Cai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh này cũng thu giữ hai bánh heroin.
Sau khi bắt quả tang hai đối tượng.
Thông tin cụ thể quý vị cùng theo dõi trong cụm tin ngay sau đây.
Khoảng 14 h 45 phút ngày 3 tháng 1 năm 2023.
Tổ công tác bắt quả tang đối tượng Lý A Thái sinh năm 1996.
Trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Từ Lai Châu sang Lào Cai để bán.
Khi đi tới địa bàn thôn 3 Minh Hạ, xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Lý A Thái khai nhận.
Mang một bánh heroin từ Lai Châu sang Lào Cai để bán với giá 110 triệu đồng.
Mở rộng điều tra vào ngày 4 tháng 1.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Giàng Xeo Mìn sinh năm 2001.
Trú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai và thu giữ thêm một bánh heroin.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An và công an huyện Quỳ Hợp.
Vừa đồng chủ trì phối hợp với công an xã Diên Lãm, huyện Quỳ Châu.
Phá thành công chuyên án về ma túy, bắt 9 đối tượng.
Về hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm một bánh heroin, 10 gam ma túy đá.
280 gram hồng phiến, 2 cân tiểu ly.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Lương Văn Tuấn.
Sinh năm 1997, trú tại xã Châu Cường, huyện Quỳ Hợp.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thêm một mạng người vừa bị tước đoạt sau mâu thuẫn tại cuộc nhậu.
Hiện công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Phú Riềng.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tiến hành điều tra làm rõ.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Trường, 44 tuổi, trú tại xã Phú Trung.
Huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Khoảng 20 h 30 phút tối mùng 4 tháng 1, sau khi đi nhậu về, anh Trường tiếp tục.
Sang nhà hàng xóm ăn nhậu cùng với một số người.
Tuy nhiên trong lúc nhậu thì giữa anh Trường và một người đàn ông tên Vương.
Xảy ra mâu thuẫn, anh Trường bị Vương dùng dao đâm nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Sau gần 20 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng.
Điều tra truy bắt được hung thủ giết cô gái trong nhà nghỉ cướp tài sản.
Trước đó khoảng 13 h ngày 2 tháng 1, một cặp nam nữ đến thuê phòng.
Tại một nhà nghỉ ở tổ dân phố 1, phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khoảng 14 h 50 phút cùng ngày, nam thanh niên đi ra lấy xe máy và rời khỏi nhà nghỉ.
Đến 11 h 30 phút ngày 3 tháng 1, quản lý nhà nghỉ mở cửa phòng kiểm tra thì phát hiện.
Người phụ nữ đã tử vong trong tư thế nằm sấp. Ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để làm rõ vụ việc.